Đối tượng Nguyễn Thanh Lam vừa bị công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh tạm giữ về hành vi chứa chấp mại dâm.
Trước đó tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh của bà Nguyễn Thanh Lam thuộc xã Sơn Lễ, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Tiếp tục kiểm tra các phòng ở khu vực kinh doanh này, cơ quan điều tra cũng phát hiện ba đối tượng đang chờ đến lượt bán dâm.
Cả ba đối tượng cho biết quá trình làm việc tại đây được Lam bố trí bán dâm cho khách và phải trả chi phí cho bà Lam.